Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định khoảng ngày 5 tháng 11, bão số 10 sẽ suy yếu do tác động của bề mặt đất, độ ẩm và năng lượng của bão giảm và đổ bộ vào đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Vùng mưa do bão số 10 gây ra khá rộng, do kết hợp thêm với hoạt động của gió mùa đông bắc nên từ ngày mùng 4 đến mùng 6 tháng 11, các tỉnh Bình Định, Phú Yên và Bắc Tây Nguyên có mưa với lưu lượng từ 100 đến 200 mm trên một đợt.
Các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có mưa với lưu lượng từ 300 đến 400 mm trên một đợt.
Từ ngày năm đến ngày bảy tháng mười một, các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị có mưa với lưu lượng từ 150 đến 300 mm trên một đợt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ 1 giờ ngày 3 tháng 11 đến 1 giờ ngày 4 tháng 11, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 km.
Đến 1 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 310.
Km về phía nam đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là khoảng 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Các chuyên gia khuyến cáo ngư dân và các thuyền viên thường xuyên theo dõi tin dự báo thời tiết trên các phương tiện thông tin, hệ thống tín hiệu báo bão, đồng thời chú ý quan sát bầu trời và mặt biển để nhận biết thời tiết.
Khi nhận được tin bão, tùy thuộc vào vị trí của tàu thuyền đang hoạt động, vị trí cường độ hướng di chuyển của bão mà kịp thời cho tàu thuyền vào bờ hoặc tránh xa vùng ảnh hưởng của bão.